Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ, mỗi chi bộ ta phải là một hạt nhân lãnh đạo quần chúng ở cơ sở.
Người nhấn mạnh, để lãnh đạo cách mạng, Đảng phải mạnh.
Đảng mạnh là do có nhiều chi bộ tốt, chi bộ tốt là do các đảng viên đều tốt.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc các nhiệm kỳ đều nhấn mạnh vị trí, vai trò của tổ chức cơ sở Đảng.
Của chi bộ thôn, tổ dân phố và xác định việc nâng cao chất lượng tổ chức cơ sở Đảng.
Là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, liên tục của các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Xác định rõ vai trò nòng cốt của lực lượng không chuyên trách tham gia hoạt động tại cơ sở.
Dẫu gặp không ít khó khăn với đặc thù địa lý và dân cư.
Nhiều năm qua, tỉnh ủy, chính quyền các cấp và nhân dân tỉnh Lạng Sơn vẫn luôn đặc biệt chú trọng.
Quan tâm tới việc đổi mới, nâng cao hiệu quả.
Hoạt động của tổ chức Đảng, tổ chức chính trị xã hội.
Các lực lượng tham gia công việc ở thôn, tổ dân phố trên địa bàn.
Hiệu quả đem lại đã góp phần quan trọng giúp tỉnh thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng, an ninh, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị của tỉnh trong sạch, vững mạnh. Chi bộ thôn, tổ dân phố có vị trí vai trò vô cùng quan trọng, là tổ chức.
Nhất. Và nhân dân đánh giá về cái đội ngũ cán bộ thì thông thường cũng là thông qua những cái người đó.
Bởi vì đó là những người trực tiếp gắn với dân, lắng nghe cái tâm tư nguyện vọng của dân.
Chúng ta gọi là cán bộ ba cùng, cùng ăn, cùng ở, rồi cùng làm.
Và hiện nay thì chúng ta cũng đang có chủ trương là đưa cán bộ đi luân chuyển để đi cơ sở.
Những cái điều đó là rất tốt để vừa là tăng cường cái sự rèn luyện.
Nhưng đồng thời là cũng gì ạ? Thấu hiểu được cái tâm tư, cái nguyện vọng của nhân dân ở cơ sở.